thưa quý vị việc giữ gìn an toàn cho người hâm mộ và các cầu thủ sẽ là một nhiệm vụ lớn đối với đức
khi berlin đang gai giải vô địch bóng đá châu âu euro năm hai nghìn hai mươi bốn
vào mùa hè này trong bức cảnh căng thẳng trên toàn cầu
đối với những cuộc chiến như ở ukraine trung đông
Phải đối mặt. Thưa quý vị, việc giữ gìn an toàn cho người hâm mộ và các cầu thủ sẽ là một nhiệm vụ lớn đối với Đức khi Berlin đăng cai giải vô địch bóng đá châu Âu Euro năm 2024. Vào mùa hè này, trong bối cảnh căng thẳng trên toàn cầu đối với những cuộc chiến như ở Ukraine, Trung Đông và mối đe dọa luôn hiện.
Của chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan.
Bộ Nội vụ Đức cho hay sẽ tăng cường các hoạt động nhằm đảm bảo an ninh cho Euro năm 2024.
Sẽ diễn ra tại nước này từ ngày 14 tháng 6 tới ngày 14 tháng 7.
Ban tổ chức Euro năm 2024 cho hay sẽ tìm cách ngăn chặn một loạt mối đe dọa từ các nhóm côn đồ.
Những cuộc tấn công khủng bố tiềm ẩn và thậm chí cả tấn công mạng.
Trong động thái chưa từng có, Đức đã mời khoảng 300 chuyên gia an ninh từ tất cả các quốc gia.
Có đội tuyển tranh tài tại Euro, đại diện của Europol và Liên đoàn bóng đá châu Âu UEFA.
Theo dõi tình hình an ninh trong suốt giải đấu.
Cảnh sát sẽ tăng cường hiện diện tại các nhà ga, sân bay.
Và ba vành đai an ninh sẽ được thiết lập xung quanh mỗi sân vận động.
Việc sử dụng máy bay không người lái cũng được giám sát chặt chẽ, có khu vực hạn chế bay.
Bên cạnh đó, Đức cũng sẽ thắt chặt kiểm soát an ninh tại toàn bộ khu vực biên giới chung.
Với 9 quốc gia láng giềng.
Dự kiến Euro năm 2024 sẽ thu hút khoảng hơn 14 triệu người hâm mộ và du khách.
Các nước thuộc Liên minh châu Âu EU lần.
Mới đây đã thông qua lần cuối luật cắt giảm khí thải CO2 từ các xe tải.
Theo đó yêu cầu hầu hết các phương tiện hạng nặng bán tải tại thị trường EU.
Từ năm 2040 phải lái xe là không phát thải.
Luật mới giúp cắt giảm 90% lượng khí thải CO2 từ các phương tiện hạng nặng mới vào năm 2040.
Điều này đồng nghĩa rằng phần lớn xe tải được các nhà sản xuất bán tại thị trường EU.
Phải là loại hoàn toàn không phát thải CO2.
Trong đó có xe điện, xe chạy bằng nhiên liệu hydrogen để đạt mục tiêu trung hòa khí thải.
Với những xe mới là xe phát thải CO2 vẫn được bán trong năm hai nghìn.
Theo luật mới, đến năm 2030, các hãng sản xuất xe tải cũng sẽ phải giảm 45% khí thải CO2.
Từ các đội xe thay vì mức 30% hiện nay.
Và đến năm 2035, con số này phải tăng lên 65%.
Từ năm 2030, 90% xe buýt đô thị mới được bán ở EU.
Phải là loại không phát thải trước khi tăng lên.
100% vào năm hai nghìn.
Liên minh ô tô châu Âu cho rằng các mục tiêu chỉ có thể được hoàn thành.
Nếu đến năm 2030, các chính phủ có thể triển khai nhanh chóng 50.000 điểm sạc điện cho xe tải.
Luật mới cần được nghị viện các nước thành viên và Nghị viện châu Âu EP thông qua.
Trước khi được ban hành thành luật.
It in fact first pushed for the cap to be just 30%. Bộ Giáo dục Australia đang cân nhắc đặt ra giới hạn về tuyển sinh quốc tế.
Theo một dự luật được đề xuất nhằm cải thiện chất lượng giáo dục. Welcome back to.
Trong bối cảnh giáo dục quốc tế được coi là tài sản quý giá của Australia.
Một số trường học đã hạ thấp tiêu chuẩn tuyển sinh và khuyến khích các công ty du học thu hút sinh viên quốc tế.
Tuy nhiên, một số người cho rằng số lượng sinh viên quốc tế quá cao đã khiến giá nhà tăng vọt.
Và gây thêm áp lực cho hạ tầng cơ sở, làm tồi tệ hơn cuộc khủng hoảng nhà ở.
Và gây ra sự hỗn loạn chưa từng có trong lĩnh vực giáo dục quốc tế.
Giới hạn mới được đặt ra sẽ không áp dụng đối với các nghiên cứu sinh.
Vì chính phủ cho rằng chất lượng nghiên cứu không thể bị ảnh hưởng bởi thay đổi này.
Các hạn chế đối với trường học và công ty du học cũng sẽ được thắt chặt.
Số lượng sinh viên quốc tế ở Australia đã đạt mức cao kỷ lục là 671.000 người vào tháng 3 vừa qua.
Tăng 15% so với năm ngoái.
Sinh viên quốc tế mang lại 48 tỷ đô la Australia, khoảng 32 tỷ đô la Mỹ.
Và 200.000 việc làm cho nền kinh tế Australia.
Đây là ngành xuất khẩu lớn thứ tư của quốc gia này.
Thưa quý vị, du lịch từ lâu được coi là ngành công nghiệp không khói.
Có đóng góp lớn cho tăng trưởng kinh tế của nhiều quốc gia.
Tuy nhiên, nếu như có những địa điểm đang tìm cách thu hút khách du lịch.
Thì ngược lại, cũng có những nơi quá tải du lịch đang trở thành một thách thức lớn.
Một thị trấn Nhật Bản dựng vách ngăn, ngăn khách chụp ảnh núi Phú Sĩ.
Thành phố Venice của Italia áp dụng thu vé vào thành phố.
Hay biểu tình phản đối du lịch quá tải ở Tây Ban Nha.
Những câu chuyện diễn ra gần đây cho thấy.
Việc tìm được một giải pháp dung hòa giữa phát triển du lịch với lợi ích của người dân địa phương.
Chưa bao giờ là điều dễ dàng.
Và đây cũng là nội dung được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Bất ngờ trở nên nổi tiếng khi bức ảnh chụp núi Phú Sĩ.
Sau cửa hàng tiện lợi Lawson viral trên mạng xã hội.
Thị trấn Fujikawaguchiko, Nhật Bản.
Mỗi ngày đón hàng nghìn lượt du khách đến chụp ảnh, check in. Thế nhưng.
Trong một biện pháp nhằm ngăn chặn các hành vi không đúng mực của du khách.
Chính quyền thị trấn đã phải đưa ra quyết định bất đắc dĩ.
Đó là dựng vách ngăn chặn hoàn toàn tầm nhìn ra núi Phú Sĩ từ địa điểm này.
Động thái đã nhận về nhiều phản ứng trái chiều từ khách du lịch.
Trong khi được người dân địa phương rất ủng hộ.
Đây là một giải pháp, nhưng không phải giải pháp tốt nhất.
Nếu chỉ là vấn đề an toàn.
Thì họ có thể lập rào chắn để ngăn khách du lịch tràn xuống đường chụp ảnh.
Còn tấm ngăn ư, tôi không nghĩ đây là giải pháp hay.
Tôi có thể hiểu tại sao chính quyền thị trấn muốn làm điều đó.
Chúng tôi đã đi thăm khoảng 4 đến 5 địa điểm khác nhau.
Và trải nghiệm nhiều hoạt động trong vài tuần qua.
Từ những gì chúng tôi thấy, du lịch thật sự phát triển ở Nhật Bản.
Khách du lịch bắt đầu tụ tập chụp ảnh từ 4-5 giờ sáng.
Họ rất ồn ào, người dân cũng gặp khó khăn khi đi lại trên đường.
Khi có quá nhiều khách du lịch đứng tràn ra chụp ảnh.
Trái với sự ủng hộ của người dân Fujikawaguchiko.
Người dân Venice, Italia lại không đồng tình với biện pháp thu phí vào thành phố.
Nhằm giảm thiểu tình trạng quá tải du lịch vào dịp cao điểm mà chính quyền đưa ra.
Những việc họ đang làm là biến nơi đây thành công viên giải trí.
Làm xấu hình ảnh Venice.
Cách duy nhất có thể cứu Venice là tái định cư thành phố.
Hãy tạo điều kiện cho mọi người có thể sống ở đây.
Thu phí có thể giúp giảm lượng du khách đến trong ngày.
Nhưng nó hoàn toàn không giải quyết được làn sóng du khách đến từ các nước phương Đông.
Từ Trung Quốc, Hoa Kỳ.
Cũng như Venice, trong nỗ lực làm hạn chế du khách.
Tháng 4 vừa qua, thành phố Amsterdam, Hà Lan đã ban lệnh cấm mở các khách sạn mới.
Và giảm 50% lượng tàu du lịch vào đường sông của thành phố trong 5 năm.
Trong khi đó, thành phố Paris của Pháp thu thuế du khách tới 14,95 euro mỗi đêm.
Còn thành phố Barcelona của Tây Ban Nha hạn chế tàu thuyền lớn và các nhóm du khách lớn vào thành phố.
Những biện pháp có vẻ hơi thiếu thân thiện này chỉ là hành động ngắn hạn.
Để phản đối tác động nặng nề của tình trạng quá tải du lịch tới đời sống người dân địa phương cũng như môi trường.
Tìm được một giải pháp dung hòa giữa phát triển du lịch với lợi ích của người dân địa phương chưa bao giờ là điều dễ dàng.
Thúc đẩy du lịch chậm và bền vững, du lịch có trách nhiệm là giải pháp dài hạn mà nhiều chính quyền nên hướng tới.
Song đưa ra được các giải pháp bền vững và thực thi các chính.
Sách ấy vào thực tế là cả một câu chuyện dài hơi, và trong khi chờ đợi, vẫn đang ngày càng có nhiều nơi buộc phải áp dụng các biện pháp có phần tiêu cực trong ngắn hạn để phần nào thoát khỏi tình trạng quá tải du lịch hiện nay.